Nước lũ dâng cao không chỉ nhấn chìm tất cả tài sản mà còn cướp đi sinh mạng của nhiều người.
Và trong lúc hoạn nạn đó, hình ảnh những người chiến sĩ công an nhân dân không quản ngày đêm, vượt dòng lũ dữ, đưa người dân bị tai nạn, sản phụ chuyển dạ đến bệnh viện cấp cứu kịp thời tại vùng rốn lũ tỉnh Thừa Thiên Huế đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân.
Xã Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế nằm ở vùng trũng thấp, nước lũ từ đầu nguồn các con sông đều đổ về đây, gây ngập lụt trên diện rộng.
Người dân phải sử dụng ghe máy nhỏ mới có thể di chuyển.
Gia đình bà Lê Thị Hồng ở xã Quảng Công có con gái sắp đến ngày sinh.
Cả nhà phải chạy vạy khắp nơi thuê ghe xuồng để đưa con đến bệnh viện, nhưng ai nấy đều.

Đỡ từ gia đình bà Hồng, các chiến sĩ làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ công an huyện Quảng Điền.
Ngay lập tức chuẩn bị phương tiện vượt dòng nước lũ, kịp thời đưa sản phụ đang chuyển dạ đến bệnh viện.
Gia đình bà Hồng không khỏi xúc động vì vui mừng. Vì lụt bão lên nhiều là kêu thuê đồ nào cũng chạy hết. Đời khi mai chứ mấy giờ có là bà con vì lực lượng vì đồ trong xóm liên hồ đi khuyên góp, đi khuyên đồ anh em để cứu, để chở đi, chở qua thầu đây. Công tác cứu hộ cứu nạn rất là.
gia đình bà hồng không khỏi xúc động vì vui mừng
Tin họ rất là kịp thời đưa bệnh nhân tới đây và khi tới đây thì chúng tôi tiếp nhận và xử lý kịp thời.
Mỗi khi nhận được tin báo khẩn cấp, các anh đều chạy đua với thời gian.
Tranh thủ từng giây từng phút bằng mọi cách có thể để giúp đỡ người gặp nạn.
Mặc cho hiểm nguy đang rình rập.
Đã có lần trên đường đi ứng cứu người dân.
Chiếc cano do Trung úy Phan Văn Luật và Đại úy Lê Xuân Dũng điều khiển gặp dòng nước xoáy mạnh.
Lật úp cả cano.
May mắn các đồng chí đã ứng phó kịp thời.
Tuy đã quen với công việc cứu nạn cứu hộ.
Nhưng đối với những người chiến sĩ này.
Mỗi lần cứu giúp một người, với anh đều mang lại cảm xúc khác nhau. Trong thời gian diễn ra tình hình bão lụt.
Lực lượng cũng làm hết nhiệm vụ, hết trách nhiệm, còn cũng đưa những sản phụ hoặc là những người bị thương tới nơi trạm y tế cấp cứu kịp thời và đầy đủ. Với tinh thần là một cán bộ chiến sĩ trẻ của lực lượng công an.
Khi mà được phụ giúp giúp đỡ những người dân trong những lúc ngập lụt.
Thì cảm xúc của tôi là rất chi là hạnh phúc.
Vì đã được mình đã giúp đỡ được những người dân vượt qua những lúc.
Khó khăn trong mùa lụt vừa qua.
Khó khăn vất vả hiểm nguy là thế.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an vẫn không chùn bước.
Tiếp tục vượt qua sự khắc nghiệt, chống chọi với thời tiết.
Tiếp tục hỗ trợ khi dân cần.
Với trách nhiệm là một cái đơn vị công an và lực lượng vũ trang.
Thì cũng cảm nhận được những cái khó khăn.
Thiếu thốn của người dân trong cái đợt lũ này.
Thì cùng với cái chức năng nhiệm vụ cũng như là trách nhiệm thì công an sẽ tiếp tục.
Huy động lực lượng, phương tiện có sẵn có để cùng với giúp nhân dân.
Cứu nạn cứu hộ cho nhân dân và là vận chuyển để mà đảm bảo cho là cuộc sống người dân trong thời gian mưa lũ.
Các tỉnh miền Trung vẫn đang tiếp tục chịu ảnh hưởng của mưa bão.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an vẫn đang kiên cường.
Bám trụ ở các địa bàn sung yếu.
Trở thành điểm tựa vững chắc giúp người dân ứng phó và vượt qua khó khăn.
Khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Những hình ảnh xúc động vừa rồi cũng thay cho lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng nay.